Chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vật liệu nổ, Đoàn Văn Thể, chú huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 30 tháng tù.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2023, Thể đến Cà Mau chơi và gặp Hoàng không rõ nhân thân lai lịch, quen nhau lúc đi làm thuê ở Phú Quốc.
Biết Hoàng có súng nên Thể hỏi xin và được Hoàng đưa cho một bộ cò súng cùng với nhiều viên đạn, vỏ đạn, hạt nổ, thuốc nổ, đồng thời bán cho Thể 1 kg đạn trì.
Sau đó Thể về nhà chế tạo thành súng và mang đi bắn chim hai lần.
Đến ngày 22 tháng 8 năm 2023, Thể tiếp tục mang súng đi bắn chim thì bị bắt quả tang.
Qua kết quả giám định khẩu súng, đạn và thuốc nổ nói trên là vũ khí quân dụng và vật liệu nổ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thể 1 năm 6 tháng tù về tội chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và 1 năm tù về tội tàng trữ trái phép vật liệu nổ.